Với đặc thù là khu vực đồi dốc đứng, nhiều sông suối, dân cư lại phân tán.
Mỗi khi mưa lũ về, các địa phương miền núi Quảng Nam phải đối mặt với tình trạng đường đá bị sạt lở, dân cư bị chia cắt.
Công tác ứng cứu hỗ trợ rất khó khăn.
Rút kinh nghiệm từ mùa mưa lũ năm 2020, các địa phương miền núi Quảng Nam đã chủ động rất lớn trong công tác phòng chống thiên tai.
Ngoài lực lượng tại chỗ, sơ tán tại chỗ, tích trữ lương thực trong dài ngày được xem là phương pháp hữu hiệu để phòng chống giảm nhẹ thiên.
Đặc biệt là khi nhiều địa phương vùng núi Quảng Nam đang phải đối phó với dịch bệnh COVID-19.
Phóng sự ngay dưới đây được thực hiện tại huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Xã vùng cao Phước Lộc, huyện Phước Sơn.
Đợt mưa lũ giữa tháng 10 vừa qua đã khiến hàng trăm hộ dân bị cô lập cục bộ do mưa lũ sạt lở chia cắt.
Đây cũng là thời điểm địa phương này có hàng chục ca nhiễm COVID-19, thiên tai, dịch bệnh.
Dù phải đương đầu với hai mối nguy, nhưng bà con đồng bào nơi đây không còn bị động.
Lo bữa ăn, chỗ ở như mùa mưa năm 2020 nữa, bởi địa phương này đã chủ động nguồn lương thực từ trước mùa mưa.
Với hàng trăm tấn gạo đã được chuyển đến tận kho dự trữ của làng.
Kho gạo được bố trí ngay tại làng như thế này giúp địa phương có đủ nguồn lương thực dự trữ.
Phòng bị trong các tình huống bị cô lập dài ngày. Xã cũng chủ động làm gạo cấp về, cấp trên cấp về.
Trương sẽ phân bổ tại về các thôn. Trước mắt là một mỗi thôn là khoảng cỡ làm 2 tấn gạo, đảm bảo cho bà con là ví dụ như trong vòng trường hợp mưa bão xảy ra chia cắt đường.
Bà con cũng có thể có gạo, có lương thực để mà mình ăn uống trong vòng có cỡ là tầm một tháng.
Mùa mưa năm 2020, lực lượng công an và người dân đã phải cõng gạo nhu yếu phẩm.
Vượt hàng chục cây số đường rừng để tiếp tế cho người dân xã Phước Thành, Phước Lộc.
Thậm chí các lực lượng chức năng còn điều trực thăng để vận chuyển hàng thiết yếu.
Năm nay, chính quyền xã đã vận động người dân và các cửa hàng tạp hóa tăng cường tích trữ nhu yếu phẩm để cung ứng dài ngày.
Cũng có đủ đồ để cung cấp cho dân. Ủy ban nhân tỉnh cũng chỉ đạo các địa phương chủ động hơn nữa trong công tác dự trữ lương thực.
Đặc biệt đối với những xã, những thôn mà thường xuyên bị cô lập.
Và cái số lượng lương thực mà dự trữ này phải đảm bảo được 30 ngày.
Chỉ đạo các địa phương rà soát, củng cố và nâng cao năng lực cho cái lực lượng xung kích cấp xã.
Để chủ động trong vấn đề hỗ trợ trong phòng chống thiên tai.
Với sự chủ động của công tác ứng phó mưa lũ.
Nên các đợt mưa lũ đầu mùa năm 2021 vừa qua.
Các địa phương vùng cao mặc dù vừa phải đối mặt ứng phó với mưa lũ.
Vừa phải ứng phó với dịch bệnh covid mười chín.
Nhưng các địa phương vẫn đảm bảo cho người dân an toàn đầy đủ.
Dự báo sắp tới, mưa lũ sẽ tiếp tục gây ảnh hưởng cho các tỉnh miền Trung.
Việc chủ động mọi điều kiện tại chỗ vẫn là ưu tiên hàng đầu của các địa phương vùng cao Quảng Nam.
Để chủ động ứng phó với mưa lũ.